thời điểm hiện tại thì vụ cháy tại sưởng bút sốt và cái rộng sáu m hai
ở đường võ văn vân xã minh lập vịnh chánh thì đã được không chế

Các cái rộng 6.000 m² ở đường Võ Văn Vân, xã Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh thì đã được khống chế. Tuy nhiên thì các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy vẫn đang túc trực tại hiện trường để đề phòng lửa tàn dưới những cái lớp tôn đã bị đổ sập có nguy cơ bùng phát trở lại. Đồng thời thì lực lượng pháp chế cũng đã có mặt để sẵn sàng làm công tác khám nghiệm hiện trường để xác định cái nguyên nhân và thiệt hại cụ thể của vụ cháy này ạ. Vâng, xin được cảm ơn những thông tin của phóng viên Vùng Vịnh.
Như vậy hôm nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh chắc chắn sẽ có một ngày thật sự vất vả.
Và thông tin tiếp theo về cả hai vụ cháy này chúng tôi sẽ còn cập nhật đến quý vị.
Trong bản tin 113 online vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Thêm một chiến công xuất sắc trên trận tuyến với tội phạm ma túy vừa được lực lượng chức năng tỉnh Kon Tum lập nên.
Vào chiều tối ngày hôm qua tại xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội.
Tỉnh Con Tum, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã bắt quả tang đối tượng Thao Ép, quốc tịch Lào.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép ma túy.
Tang vật thu giữ là 10.020 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình khám xét trên xe ô tô của đối tượng, lực lượng chức năng còn phát hiện nhiều dao nhọn với kích thước khác nhau.
Và một số dụng cụ khác nhằm mục đích chống trả lại lực lượng đánh án khi bị bắt giữ.
Hiện lực lượng chức năng của Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum đã hoàn tất thủ tục pháp lý.
Để bàn giao đối tượng và tăng vật cho cơ quan chức năng tiếp tục xử lý.
Trong khi đó tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng mua bán trái phép.
Một bánh heroin và 4 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 29 tháng 7, Công an tỉnh Bắc Ninh bắt quả tang Vi Thị Hợi, 37 tuổi.
Ở huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An tại khu 9 Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ là một bánh heroin và 4 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh, Vi Thị Hợi khai nhận thường xuyên vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn.
Từ Nghệ An về Bắc Ninh tiêu thụ.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, loại tội phạm đánh cắp dữ liệu nhằm rút tiền.
Tại các cây ATM xuất hiện ở nhiều địa phương.
Trên cả nước, đặc biệt là các đối tượng phạm tội thì thường làm việc theo nhóm và rất nhiều nhóm là người nước ngoài.
Mới đây, Công an tp Hà Nội lại tiếp tục phát hiện một nhóm tội phạm hoạt động với phương thức này.
Cụ thể, ngày 27 tháng 7 tại một khách sạn trên đường Nguyễn Chánh, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng phát hiện trong phòng trọ của bốn khách nước ngoài có 200 phôi thẻ ATM.
Và các thiết bị để đánh cắp dữ liệu nhằm rút tiền tại các cây ATM.
Các đối tượng được xác định là Lee Jong Ui, 42 tuổi.
Lu Jinghe, 38 tuổi.
Sao Hai Meng, 29 tuổi.
Và Wu Huahui, 38 tuổi.
Nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 13 tháng 7 bằng visa du lịch.
Hiện công an tp Hà Nội đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can Trần Phúc Chất về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Chất khai nhận do biết gia đình hàng xóm đi vắng.
Nên đã đột nhập vào nhà.
Lấy trộm hơn 30 triệu đồng và 8,5 chỉ vàng.
Ước tính khoảng 60 triệu đồng rồi mang về nhà cất giấu.
Sau đó Chất lấy một ít tiền tiêu xài và trả nợ.
Số vàng và tiền còn lại Chất mang đến nhà mẹ ruột.
Ở xã Long Thuận, huyện Bến Cầu, trôn xuống đất cất giấu.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online.
ngày mười một tháng tám của truyền hình công an nhân dân
Ngay sau đây thì mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục.
Chương trình An ninh toàn cảnh cùng với chị Thu Thủy và chị Bích Liên.
Cảm ơn những thông tin cập nhật.
Từ biên tập viên Linh Chi và chúng tôi còn chờ đợi.
Những cái diễn biến cập nhật từ chị, đặc biệt là.
Vụ cháy ở thành phố Hồ Chí Minh trong bản tin chiều nay. Cảm ơn chị.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh.
Sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Từ ba đơn vị khác nhau của công an tỉnh Nam Định.
Đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Vũ Thành Trung.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xóm 10 Quyết Thắng.
Xã Giao Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 3 cm.
trên sau mép phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định.
Truy nã của công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Là đối tượng Đặng Đức Tuấn, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trung, xã Yên Trung.
Huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước mép phải.
và đối tượng trần quốc vương sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại xóm 5, xã Lộc Hòa.
Thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cũng phạm tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Và bị công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Ra quyết định truy nã.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm.
Sau đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự.
Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.